Một tàu cá của ngư dân thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình bị mất tích trên biển từ ngày 2 tháng 7 đến nay vẫn chưa có tin tức.
Công tác liên lạc tìm kiếm chiếc tàu cùng 5 người gặp nạn đang được các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình tích cực thực hiện.
Tuy nhiên đến nay mùng 2 tháng 8, chiếc tàu cá này vẫn chưa được tìm thấy.
Một tháng nay, gia đình chị Nguyễn Thị Cúc, trú tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn.
Cùng gia đình các ngư dân trên tàu cá QB 98845 TS vẫn mòn mỏi trông ngóng người thân.
Trước đó ngày 23 tháng 6, tàu cá công suất hơn 400 CV do anh Nguyễn Thanh Đàm.
Chồng chị Nguyễn Thị Cúc làm chủ, xuất bến cùng 4 ngư dân ra khơi khai thác thủy sản.
Đến ngày 2 tháng 7, chủ tàu cá QB 98845 TS dùng bộ đàm gọi vào bờ, thông báo tàu đang tránh cơn bão số 2.
Tuy nhiên sau đó chiếc tàu cá mất liên lạc cho đến nay.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có văn bản gửi Bộ Ngoại giao và các ngành trung ương.
Đề nghị tìm kiếm tàu bị nạn thông qua đường ngoại giao.
Đồng thời tổ chức tìm kiếm trên biển để sớm tìm ra tung tích tàu cá này.